Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai đã ngăn chặn kịp thời một vụ tụ tập có dấu hiệu đua xe trái phép.
Gây mất an ninh trật tự trên địa bàn xã Hàng Gòn, thành phố Long Khánh.
Khoảng 2 giờ 10 phút ngày 27 tháng 3, khi đến km số 4 quốc lộ 56 xã Hàng Gòn, thành phố Long Khánh.
Tổ tuần tra phát hiện có một nhóm đối tượng tụ tập có dấu hiệu đua xe trái phép.
Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng đã bỏ chạy cùng với phương tiện.
Tổ công tác phát hiện một xe ô tô chở một người và một xe máy không có biển số.
Đối tượng khai nhận chở xe từ huyện Vĩnh Cửu xuống quốc lộ 56 tham gia đua xe.
Tiến hành truy xét, tổ công tác phát hiện thêm một xe tải bên trên xe chở 8 thanh niên.
Các đối tượng khai nhận chở hai xe mô tô từ tỉnh Bình Thuận vào quốc lộ 56 để tham gia đua xe.
Ngoài ra, tổ tuần tra còn phát hiện thêm nhiều đối tượng bỏ chạy vào nhà dân.
Qua kiểm tra, tổ tuần tra phát hiện thêm 14 chiếc xe mô tô không có biển số và giấy chứng nhận đăng ký xe.